Sở Công Thương tp Hcm vừa cung cấp danh sách các điểm bán lương thực thực phẩm trên địa bàn thành phố.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh có tổng cộng hơn 1.500 điểm bán lương thực thực phẩm phân bổ ở tất cả các quận huyện.
Các địa điểm bán hàng gồm hệ thống các siêu thị Bixi, Co.opmart, Vinmart, Aeon, Co.op Extra, Lotte Mart, An Phú.
Hệ thống cửa hàng Satra Foods, cửa hàng Bách Hóa Xanh, cửa hàng Coop Food, cửa hàng Vinmart.
Quận Bình Tân là địa bàn dẫn đầu lượng điểm bán lương thực, thực phẩm với 173 địa điểm, quận 3 thấp nhất với 21 địa điểm.
Sở Công Thương tp cũng khuyến cáo người dân hạn chế đến các điểm mua bán tập trung để giảm rủi ro lây nhiễm dịch bệnh covid mười chín.
Theo tinh thần khuyến cáo của Bộ Y tế về đảm bảo khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa hai người và tích cực mua hàng trực tuyến, giao hàng tại nhà.